Chào mừng Ngày Gia đình Việt Nam ngày 28 tháng 6 và 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Lần đầu tiên lễ cưới tập thể cho công nhân lao động tại tỉnh Thái Nguyên đã được Liên đoàn Lao động tỉnh tổ chức.
Lễ cưới diễn ra đầy hạnh phúc với 19 cặp đôi cùng người thân và gia đình.
Tại lễ cưới, các cô dâu chú rể được thực hiện đầy đủ các nghi lễ, cắt bánh cưới, rót rượu, trao nhẫn, uống rượu giao môi.
Chương trình được tổ chức từ nguồn kinh phí hoạt động thường xuyên của Liên đoàn Lao động tỉnh Thái Nguyên.
Và sự ủng hộ tài trợ của 20 đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Thể hiện sự quan tâm của các cấp, các ngành và xã hội đối với đoàn viên, công nhân viên chức, người lao động.
Đám cưới tập thể này lần đầu tiên xuất hiện ở Thái Nguyên sẽ tạo cho tất cả các cặp đôi một khí thế rất là vui mừng và xúc động.
Cũng theo ban tổ chức, các cặp đôi tham dự lễ cưới được hỗ trợ 100% kinh phí.
Trong đó mỗi cặp đôi được nhận một chỉ vàng của Liên đoàn Lao động tỉnh Thái Nguyên.
Một phần quà trị giá trên 10 triệu đồng từ các đơn vị tài trợ, toàn bộ lễ phục cưới, trang điểm.
chụp ảnh cưới do Trung tâm Ảnh viện áo cưới Việt Phượng tài trợ.
Và một đêm nghỉ dưỡng tại khu du lịch Hồ Núi Cốc do công ty cổ phần khách sạn du lịch công đoàn Hồ Núi Cốc ủng hộ.
Mặc dù là năm đầu tiên tổ chức nhưng mà do làm tốt công tác tuyên truyền.
Chính vì thế mà cái lễ cưới tập thể năm nay thì thu hút cái sự quan tâm của trên 22.000 lượt công nhân viên chức lao động quan tâm.
Thông qua cái trang fanpage của Công đoàn tỉnh Thái Nguyên.
Và năm nay cũng là năm đầu tiên, nhưng mà chúng tôi nghĩ rằng cũng là cái tiền đề để cho chúng tôi tổ chức triển khai.
Trong những năm tiếp theo ở cấp công đoàn tỉnh cũng như là chỉ đạo công đoàn các khu công nghiệp và các tỉnh thành.
Mà có đông công nhân viên chức lao động để tổ chức những cái hoạt động chăm lo thiết thực cho anh em công nhân viên chức lao động.
Lễ cưới tập thể cho công nhân lao động được tổ chức nhằm chia sẻ.
Những lo toan cùng công nhân lao động trẻ, đồng thời tạo ra sự lan tỏa trong đoàn viên, công nhân viên chức lao động.
Và toàn thể nhân dân trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên về một mô hình đám cưới văn minh, lịch sự và tiết kiệm.